Thưa quý vị, 2 tiếng đồng hồ mưa lớn vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho các quận nội thành tại Hà Nội bị ngập sâu, giao thông đình trệ.
Nhiều tuyến đường như là Nguyễn Xiển hay Khuất Duy Tiến đã ghi nhận nhiều điểm ngập khiến giao thông trở nên hỗn loạn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia ghi nhận quận Cầu Giấy mưa to nhất với lượng là gần 170 mm trong vòng 2 giờ.
Tiếp theo là Tây Hồ 150 mm, Hoàng Mai 120 mm, các quận Nam Từ Liêm, Thanh Xuân, Ba Đình và huyện Thanh Trì lượng mưa trên 100 mm.
Nguyên nhân mưa là tác động của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ, vốn gây mưa trong nhiều ngày nay ở miền Bắc.